Sử dụng xe bán tải để vận chuyển, tàng trữ ma túy đi tiêu thụ, Giàng Xeo Xín, chú huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai bắt quả tang cùng tang vật là hai bánh heroin. Nhìn thẳng đây à. Cụ thể, khoảng 21 giờ ngày 8 tháng 4, tại khu vực thôn Bản Pho, xã Mường Hoa, thị xã Sapa, tổ công tác đã phát hiện xe ô tô bán tải 25C 02995 có nhiều biểu hiện liên quan đến tội phạm ma túy. Tiến hành áp sát, kiểm tra và bắt quả tang người điều khiển phương tiện là Giàng Xeo Xín về hành vi mua bán trái phép hai bánh heroin. Bước đầu đối tượng Giàng Xeo
Tín khai nhận mang hai bánh heroin từ huyện Mường Khương sang.
Thị xã Sapa để bán cho một người đàn ông không rõ lai lịch nhằm kiếm lời.
Khi chưa kịp giao hàng thì bị lực lượng công an kiểm tra bắt quả tang.